Sụt giảm đơn hàng, thu hẹp quy mô sản xuất, giảm nhân công đang là những khó khăn lớn mà nhiều doanh nghiệp trong ngành gỗ phải đối mặt và tìm giải pháp sau đại dịch COVID-19.
Đây là nhận định của các chuyên gia tại hội thảo trực tuyến Phục hồi, tăng tốc, bứt phá, phát triển bền vững ngành gỗ.
Đại dịch COVID-19 lan rộng khắp thế giới.
Những thị trường xuất khẩu hàng đầu của ngành gỗ như Mỹ, EU, Nhật Bản, Hàn Quốc đóng băng, dẫn tới 60 đến 80% đơn hàng xuất khẩu gỗ bị cắt, chậm thanh toán hay thậm chí là hủy đơn hàng. Cái đại dịch Covid thì nó làm cho cái thanh khoản của doanh nghiệp nó bị mất đi. Cái tất cả các cái chuỗi, các cái mắt xích trong.

Vì vậy, bên cạnh những nỗ lực từ phía doanh nghiệp thì cũng rất cần những chính sách hỗ trợ kịp thời từ chính phủ.
Để thể chế hóa cái nghị quyết này của Chính phủ thì vừa rồi thì Thủ tướng cũng đã ban hành quyết định số 15, và trong đó thì chúng ta thấy là rất rõ là có 5 cái nhóm đối tượng mà sẽ được hưởng cái tác động mà hưởng những cái hỗ trợ trực tiếp của nhà nước đối với cái, tôi nghĩ rằng đối với cái lĩnh vực gỗ và chế biến gỗ của chúng ta.
Bên cạnh đó thì Chính phủ cũng đã giao cho Bộ Tài chính nghiên cứu và đã trình Chính phủ ban hành cái nghị định số 41, và trong đó có cái việc gia hạn thời hạn nộp thuế, rồi là tiền thuê thuê đất, thì trong đó có cái thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân.
Xem những cái thị trường nào mà mình vẫn còn có thể tiếp tục giao hàng được thì tranh thủ tối đa những cái thị trường đó.
Ví dụ như là.
Một số cái mặt hàng đi Mỹ liên quan đến những cái đồ đạc người ta sử dụng phục vụ cái chuyện sinh hoạt ở trong nhà mà bây giờ người ta bị cách ly xã hội, có khi người ta vẫn còn phải sử dụng nhiều hơn.
Ví dụ như một số những cái tủ hay là những cái kệ dùng ở trong nhà bếp, người ta phải nấu nướng nhiều hơn, hay là trong nhà tắm là vẫn bán được và công ty vẫn tranh thủ là giao những cái đơn hàng đó.
Thời điểm này, các doanh nghiệp gỗ đang cố gắng tìm cách để tồn tại, để chờ thời điểm phục hồi và bứt phá, phát triển bền vững.
Từ chuyển đổi sang hình thức bán hàng online.
Đổi cơ cấu mặt hàng đến gia tăng thị trường nội địa, sẵn sàng cho việc quay lại sản xuất, kinh doanh ngay sau dịch.